Năm công ty dược trong nước nộp hồ sơ sản xuất thuốc kháng virus điều trị covid mười chín.
Năm công ty dược trong nước nộp hồ sơ sản xuất thuốc kháng virus điều trị covid mười chín.
Hiện các công ty đã nộp hồ sơ về Bộ Y tế.
Do trong nước chưa có thuốc kháng virus Monopiavir được cấp số đăng ký lưu hành.
Bộ Y tế đã xem xét để trình Chính phủ chấp thuận cho cấp phép trong tình huống phòng chống dịch khẩn cấp.
Với một số điều khoản về hồ sơ được rút gọn.
Nếu được chính phủ đồng ý, dự kiến có 5 số đăng ký được cấp cho 5 loại thuốc Monopiavir.
Do các công ty dược trong nước sản xuất.
Cũng liên quan đến thuốc kháng virus Monopiavir.
Từ tháng 8 năm 2021, Bộ Y tế đã tiến hành chương trình điều trị thí điểm có kiểm soát F trong cộng đồng.
Và tại nhà, có triệu chứng nhẹ.
Tp hcm là địa phương đầu tiên trong cả nước sử dụng thuốc này cho điều trị f nhẹ và không triệu chứng tại nhà.
Để đáp ứng nhu cầu điều trị F tại tp hcm, Bộ Y tế vừa cấp phát cho tp hcm thêm 5.000 liều thuốc Monupiravir.
Từ khi tp hcm thí điểm điều trị có kiểm soát bằng thuốc Monopiavir.
Bộ Y tế đã cấp 110.000 liều, gồm 50.000 liều Monupiravir 400 mg Stella Việt Nam.
Và 60.000 liều Monupiravir 200 mg Optimus Ấn Độ.
Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo, Bộ Y tế cho biết.
Đến nay, số tỉnh thành điều trị có kiểm soát bằng thuốc kháng virus Monopiavir.
Cho bệnh nhân covid mười chín nhẹ và không triệu chứng tại nhà là 34 địa phương, đầu tháng 11 là 22 tỉnh thành.
Bộ Y tế mới đây cũng công bố kết quả báo cáo giữa kỳ của chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát thuốc Monopiavir cho các.
Trường hợp mắc covid 19 thể nhẹ do Bộ Y tế triển khai tại 22 tỉnh, thành phố cho thấy thuốc có tính an toàn cao, dung nạp tốt.
Hiệu quả rõ rệt về giảm tải lượng virus, giảm lây lan, giảm chuyển nặng, rút ngắn thời gian điều trị.
Với tỷ lệ bệnh nhân có kết quả xét nghiệm pcr sau 5 ngày âm tính hoặc dương tính.
với giá trị ct lớn hơn hoặc bằng ba mươi từ bảy mươi hai một đến chín mươi chín một

Tỷ lệ bệnh nhân có kết quả xét nghiệm pcr sau mười bốn ngày âm tính hoặc dương tính.
Với giá trị CT lớn hơn hoặc bằng 30, gần 100%.
Tỷ lệ chuyển nặng rất thấp, từ 0,02% đến 0,06% và không có ca nào dẫn đến tử vong.
Các kết quả rất khả quan của chương trình đã đóng góp hiệu quả vào công tác phòng chống dịch của Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương có dịch.
Theo hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 mới nhất, phiên bản 7 do Bộ Y tế.
Ban hành ngày 6 tháng 10 có hướng dẫn cụ thể với ba loại thuốc.
Thuốc kháng virus, thuốc kháng thể kháng virus, thuốc ức chế interleukin 6 trong điều trị.
Trong đó, với thuốc kháng virus, Bộ Y tế đã bổ sung thuốc Monupiravir 400 mg bên cạnh Remdesivir, Favipiravir.
Monupiravir 400 mg, liều dùng theo thuyết minh, đề cương thử nghiệm lâm sàng đã được phê duyệt.
Molnupiravir là dạng viên uống nên người bệnh dễ dàng điều trị tại nhà đối với người lớn mắc COVID-19 triệu chứng nhẹ và trung bình.
Theo hãng tin BBC, ngày 4 tháng 11, trong một tuyên bố, đại diện Bộ Y tế Anh thông báo.
Anh trở thành nước đầu tiên trên thế giới cấp phép có điều kiện cho Monupiravir.
Về thuốc điều trị covid mười chín, theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Hiện có khoảng 46 đến 50 hoạt chất điều trị covid mười chín.
Về cơ bản, Việt Nam đã chủ động sản xuất trong nước, đảm bảo khoảng 70.
Còn một số bắt buộc phải nhập khẩu vì có mặt hàng chỉ một hoặc hai hãng trên thế giới sản xuất.
Bộ Y tế cấp phép cho 39 doanh nghiệp nhập nguyên liệu và chủ động về thuốc.
Việt Nam không thiếu thuốc điều trị COVID-19 cho bất kỳ tình huống dịch bệnh nào, Bộ trưởng Bộ Y tế nói.
Thông tin hiệu quả của thuốc Monupiravir trong điều trị có kiểm soát bệnh nhân COVID-19 thể nhẹ.
Các kết quả báo cáo giữa kỳ của chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát thuốc Monopiavir.
Cho các trường hợp mắc covid mười chín thể nhẹ tại 22 tỉnh thành phố.
Cho thấy thuốc có tính an toàn, dung nạp tốt, hiệu quả rõ rệt và giảm tải lượng virus, giảm lây lan, giảm chuyển nặng, rút ngắn thời gian điều trị.
Sáng ngày 6 tháng 11, Bộ Y tế đã thông tin về chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát thuốc Monupiravir.
Cho các trường hợp mắc covid mười chín thể nhẹ do Bộ Y tế triển khai.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp tại tp hcm và một số tỉnh thành phố.
Bộ Y tế đã triển khai chương trình thí điểm điều trị sử dụng thuốc kháng virus Monopiravir có kiểm soát.
Cho các trường hợp mắc covid mười chín thể nhẹ, thể không triệu chứng, điều trị tại các cơ sở y tế, khu cách ly, khu thu dung điều trị và tại nhà.
Mục tiêu của chương trình là các trường hợp mắc covid mười chín thể nhẹ.
Thể không triệu chứng được tiếp cận thuốc an toàn, hiệu quả, nhanh chóng, chủ động.
Từ đó góp phần giảm chuyển nặng, giảm tử vong.
Đặc biệt là giảm lây nhiễm ngoài cộng đồng, giảm tải điều trị.
Trên cơ sở những nghiên cứu được thử nghiệm lâm sàng thuốc Monopiravir trong điều kiện COVID-19.
Đã công bố trên thế giới, cho kết quả khả quan về tính an toàn, khả năng dung nạp.
Đặc biệt, giảm tải lượng virus rõ rệt ở bệnh nhân thể nhẹ và vừa sau 5 ngày điều trị.
Giảm tỷ lệ nhập viện và giảm tử vong.
Căn cứ kết quả đánh giá giữa kỳ của các nghiên cứu, thử nghiệm lâm sàng quy mô nhỏ và vừa.
Tiến hành ở Bệnh viện Thống nhất, Bệnh viện Phổi Trung ương cho thấy tính an toàn và hiệu quả của thuốc.
Bộ Y tế đã cho phép triển khai chương trình sử dụng thuốc có kiểm soát Monupiravir.
Cho các trường hợp mắc covid mười chín thể nhẹ tại nhà và tại cộng đồng.
Trong tp hcm từ giữa tháng 8 năm 2021 và hiện nay đã mở rộng triển khai tại 22 tỉnh thành.
Có dịch trong toàn quốc.
Việc triển khai chương trình tuân thủ các đề cương nghiên cứu khoa học chặt chẽ.
Đã được Hội đồng Đạo đức trong Nghiên cứu Y sinh học Quốc gia thẩm định, chấp thuận.
Và được Bộ Y tế phê duyệt và được theo dõi, kiểm soát, ghi nhận, đánh giá và tổng kết.
Bởi các chuyên gia, cán bộ, nhân viên y tế.
Các kết quả báo cáo giữa kỳ của chương trình tại 22 tỉnh thành phố cho thấy thuốc có tính an toàn cao.
Dung nạp tốt, hiệu quả rõ rệt về giảm tải lượng virus.
Giảm lây lan, giảm chuyển nặng.
Bộ Y tế đưa thuốc Monupiravir vào phác đồ điều trị COVID-19.
Theo hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 mới nhất.
Phiên bản 7 do Bộ Y tế ban hành ngày 6 tháng 10.
Có hướng dẫn cụ thể với ba loại thuốc.
Thuốc kháng virus, thuốc kháng thể kháng virus, thuốc ức chế interleukin 6 trong điều trị.
Việc dùng thuốc dựa trên nguyên tắc.
Nếu thuốc chưa được Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo sử dụng.
Cấp phép lưu hành.
Cấp phép sử dụng khẩn cấp.
Tại bất kỳ nước nào trên thế giới.
Việc sử dụng phải tuân thủ các quy định về thử nghiệm lâm sàng của Bộ Y tế.
Nếu đã được Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo sử dụng.
Hoặc được cấp phép lưu hành.
Cấp phép sử dụng khẩn cấp.
Tại ít nhất một nước trên thế giới.
Có thể được chỉ định điều trị theo diễn biến bệnh lý của người bệnh.
Trong đó với thuốc kháng virus.
Bộ Y tế đã bổ sung thuốc Monupiravir 400 mg.
Bên cạnh Remdesivir.
Nếu được chính phủ đồng ý.
Dự kiến có 5 số đăng ký.
Được cấp cho 5 thuốc Monupiravir.
Do các công ty dược trong nước sản xuất.
Việt Nam sẽ phải tiếp tục chống dịch COVID-19 trong thời gian dài.
Và dần hình thành nếp sống.
Ứng xử phù hợp trong điều kiện có dịch bệnh.
Tiếp tục áp dụng các biện pháp cơ bản phòng chống dịch.
Trong trạng thái bình thường mới như.
Đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà.
Tại các nơi công cộng.
và trên các phương tiện giao thông công cộng.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng.
hoặc dung dịch sát khuẩn, hạn chế tụ tập đông người ngoài phạm vi công sở.
Trường học, bệnh viện.
Giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
để chủ động phòng chống dịch covid mười chín
Trong trạng thái bình thường mới.
Bộ Y tế mong muốn và kêu gọi mỗi người dân Việt Nam.
Cùng nhau thực hiện chung sống an toàn.
Với đại dịch COVID-19.
Bộ Y tế gửi đến bạn thông điệp 5K.
Khẩu trang, khử khuẩn.
Khoảng cách, không tụ tập.
Khai báo y tế.
Với các nội dung chính sau đây.
Khẩu trang. Đeo khẩu trang vải thường xuyên.
Tại nơi công cộng, nơi tập trung đông người.
Đeo khẩu trang y tế tại các cơ sở y tế.
Khu cách ly.
Khử khuẩn, rửa tay thường xuyên bằng xà phòng.
hoặc dung dịch sát khuẩn tay.
Vệ sinh các bề mặt, vật dụng.
Thường xuyên tiếp xúc như tay nắm cửa.
Điện thoại, máy tính bảng.
Mặt bàn, mặt ghế.
Giữ vệ sinh, lau rửa.
Và để nhà cửa thông thoáng.
Khoảng cách, giữ khoảng cách khi tiếp xúc.
Với người khác.
Không tụ tập đông người.
Khai báo y tế.
Thực hiện khai báo y tế trên ứng dụng PC Covid.
Khi có dấu hiệu sốt.
Ho, khó thở.
Hay gọi điện cho đường dây nóng của Bộ Y tế.
9095 hoặc đường dây nóng của y tế địa phương.
Để được tư vấn.
Hỗ trợ, hướng dẫn đi khám bệnh.
Đảm bảo an toàn.